Chiều ngày 19 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Thành đoàn thành phố tổ chức chương trình Tổ ấm ngày xuân năm 2020.
Cho 2.000 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đến từ 35 đơn vị, cơ sở xã hội dành cho trẻ em trên địa bàn thành phố.
Chương trình Tổ ấm Ngày Xuân đã trao 2.000 phần quà, bao lì xì.
Và tổ chức tiệc mừng năm mới cho 2.000 em thiếu nhi, trẻ lang thang cơ nhở.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tp hcm.
Ngoài ra, các em còn được tham gia chương trình mua sắm Tết, các trò chơi dân gian.
Tham quan Hội Hoa Xuân Canh Tý 2020 tại công viên văn hóa Tao Đàn.
đây là hoạt động thường niên được thành đoàn thành phố hồ chí minh tổ chức từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Trong 26 năm qua, chương trình đã tổ chức sân chơi Tết.
Tặng quà cho hơn 25 em thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đây cũng là phần quà ý nghĩa dành tặng cho các em vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Để các em cảm nhận được tình yêu thương.
Từ đó giúp các em phấn đấu trở thành người công dân tốt, có ích cho xã hội.